Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết đã có một số hạn chế tồn tại thiếu sót.
Trong quá trình thi công dự án trùng tu kè và hào thuộc di tích Hộ Thành Hào, Kinh Thành Huế.
Và đã chỉ đạo chủ đầu tư là Trung tâm Bảo tồn Di tích Cố đô Huế có những giải pháp khắc phục.
Theo đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu chủ đầu tư khôi phục theo hướng truyền thống.
Đối với đoạn kè đã hạ giải toàn bộ để làm mới.
Đối với khối lượng chưa thi công, chủ đầu tư phải thực hiện nghiêm quy trình, quy định về tu bổ di tích.
Trong đó chú ý triệt để việc thu hồi, tận thu tối đa vật liệu đá cũ trong quá trình thi công tu bổ.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cũng đã yêu cầu kiện toàn, chấn chỉnh công tác quản lý.
Giám sát thi công, tăng cường việc kiểm tra, đôn đốc tại hiện trường.
Chủ đầu tư kiểm điểm, xác định trách nhiệm tập thể, cá nhân liên quan để có biện pháp xử lý.
Chấn chỉnh khắc phục.
Xảy ra trường hợp tương tự, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh trước ngày 25 tháng 5.
Trước đó, truyền hình Nhân dân đã có bài viết về quá trình tu bổ di tích này.
Trước thông tin trên, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế rà soát, báo cáo.